Chào quý vị và các bạn, quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thủ đô ngày mới phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân.
Mở đầu là những tin tức sự kiện nổi bật diễn ra trong tuần qua tại Hà Nội. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Tại buổi làm việc giữa Thường trực Thành ủy Hà Nội với Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội khẳng định, lúc này cùng với công tác phòng chống dịch COVID-19 là trọng tâm số 1.
Hà Nội xác định thúc đẩy đầu tư công là nhiệm vụ trọng tâm thứ hai.
Theo Bí thư Thành ủy Hà Nội, dịch COVID-19 diễn biến phức tạp và còn có xu hướng kéo dài.
Đã ảnh hưởng đến đời sống kinh tế xã hội của thành phố, làm suy giảm các động lực tăng trưởng.
Ảnh hưởng tới doanh nghiệp, hoạt động sản xuất kinh doanh, xuất nhập khẩu hàng hóa.
Do đó, thúc đẩy đầu tư công mạnh mẽ hơn là cứu cánh của kinh tế thành phố trong năm nay và góp phần hoàn thành nhiệm vụ của cả nhiệm kỳ này.
Đồng chí Vương Đình Huệ yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội thành lập tổ công tác, xác định rõ trách nhiệm từng cơ quan.
Thống kê từng vướng mắc gắn với trách nhiệm cá nhân và thời hạn hoàn thành đối với các thủ tục giải phóng mặt bằng, lập đơn giá, thiết kế, thi công, thẩm định công trình.
Trong tuần qua, kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 tại quận Long Biên, trực tiếp tại phường Bồ Đề, nơi có nhiều ca nhiễm COVID-19.
Đồng chí Vương Đình Huệ biểu dương tinh thần tự giác của cán bộ và nhân dân các cơ sở sản xuất.
Kinh doanh, các doanh nghiệp, doanh nhân trên địa bàn đã nghiêm túc chấp hành các chỉ đạo của Trung ương.
Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố coi đó là mệnh lệnh thời chiến, góp phần quan trọng ngăn chặn đà lây lan của dịch COVID-19.
Bí thư Thành ủy Hà Nội cũng đề nghị chính quyền địa phương và toàn thể nhân dân không được chủ quan với dịch bệnh.
Bởi diễn biến dịch COVID-19 còn rất phức tạp.
Cùng ngày, đồng chí Vương Đình Huệ cùng đoàn công tác đến thăm, kiểm tra tình hình sản xuất kinh doanh tại Tổng công ty May 10.
Đồng chí khẳng định thành phố luôn đồng hành, chung tay cùng các doanh nghiệp phục hồi sản xuất ngay khi dịch đi qua.
Từ đầu nhiệm kỳ 2015 đến 2020 đến nay, Ủy ban Kiểm tra Thành ủy đã kiểm tra 67 tổ chức Đảng và 230 đảng viên khi có dấu hiệu vi phạm.
Ủy ban kiểm tra các cấp đã thi hành kỷ luật 915 đảng viên.
Bí thư Thành ủy Hà Nội đề nghị Ủy ban Kiểm tra Thành ủy cần tiếp tục đổi mới nội dung phương pháp kiểm tra giám sát.
Triển khai đồng bộ hiệu quả các biện pháp, kết hợp chặt chẽ giữa xây và chống, lấy xây là chính, công khai minh bạch kết quả kiểm tra giám sát.
Đồng chí Vương Đình Huệ lưu ý, thông qua công tác kiểm tra, giám sát, Ủy ban Kiểm tra Thành ủy và Ủy ban Kiểm tra các cấp.
Phải thực hiện thật tốt nhiệm vụ tham gia nhận xét, đánh giá cán bộ phục vụ công tác nhân sự đại hội, phục vụ công tác thẩm tra tư cách đại biểu.
Trong quá trình đó, cơ quan kiểm tra của Đảng phải tăng cường công tác giám sát để nhắc nhở, cảnh báo để cán bộ không mắc sai phạm.
Đồng thời xử lý triệt để nghiêm khắc cán bộ sai phạm, mặt khác phải cương quyết bảo vệ cán bộ tốt.
Theo báo cáo quý 1 năm 2020, hầu hết các chỉ tiêu tăng trưởng của Hà Nội đạt thấp hơn so với cùng kỳ.
Tổng sản phẩm trên địa bàn quý 1 năm 2020 tăng 3,72%, khách du lịch giảm mạnh, tổng lượng khách du lịch giảm 47,2%.
Đáng chú ý, đến hết tháng 3 có 15.000 doanh nghiệp dừng hoạt động, hơn 150.000 hộ kinh doanh gặp khó khăn đặc biệt.
Hậu quả trên có phần lớn nguyên nhân do dịch bệnh COVID-19 diễn biến rất phức tạp.
Hà Nội đã xác định 3 kịch bản điều hành để giảm thiểu thiệt hại do dịch bệnh COVID-19.
Cụ thể, kịch bản 1, dịch bệnh sớm được kiểm soát, quý 2 lấy lại đà tăng trưởng và quý 3, 4 có sự bứt tốc tăng trưởng của cả năm đạt 7,5%, hoàn thành kế hoạch đề ra.
Kịch bản 2, dịch bệnh được kiểm soát vào quý 3 nhưng tăng trưởng tiếp tục bị ảnh hưởng, không thể bứt tốc, cả năm đạt 6,42%, không đạt kế hoạch đề ra.
Kịch bản 3, dịch bệnh kéo dài đến hết năm, tăng trưởng cả năm 2020 đạt 5,34%, không đạt kế hoạch đề ra.
Hà Nội sẽ bổ sung nguồn vốn ngân sách thành phố ủy thác cho chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội thành phố Hà Nội năm 2020, đợt 1 là 650 tỷ đồng, đáp ứng khoảng 65% nhu cầu vốn cần thiết bổ sung.
Để cho vay đối với người nghèo và các đối tượng chính sách khác trên địa bàn thành phố nhằm phục hồi sản xuất, khắc phục thiệt hại do dịch bệnh COVID-19.
Đối tượng được ưu tiên trước hết là các hộ được giãn nợ, gia hạn nợ có nhu cầu và đủ điều kiện vay vốn để phục hồi sản xuất kinh doanh.
Thứ hai là hộ nghèo, hộ cận nghèo, hộ mới thoát nghèo, hộ có mức sống trung bình trên địa bàn.
Thứ ba là các đối tượng chính sách khác, cuối cùng là cơ sở sản xuất kinh doanh, hợp tác xã, doanh nghiệp vừa và nhỏ thu hút lao động.
Về ngành nghề cho vay sẽ ưu tiên các ngành, lĩnh vực bị ảnh hưởng với dịch bệnh COVID-19, các ngành phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Cung ứng lương thực, thực phẩm, y tế cho nhân dân và các ngành nghề dịch vụ phục vụ nhu cầu thiết yếu của nhân dân trên địa bàn.
Thưa quý vị và các bạn, thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Chính quyền địa phương và lực lượng công an tuyến cơ sở trên địa bàn thành phố Hà Nội đã đẩy mạnh công tác ra soát.
Nắm địa bàn, vận động người dân thực hiện nghiêm việc cách ly xã hội.
Ngoài ra, việc tuyên truyền cho mỗi người dân hiểu rõ về nội dung chỉ thị cũng là một yêu cầu quan trọng.
Để nhân dân hiểu rõ, tránh không bị hoang mang về mặt tâm lý.
Sau đây là những ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Những ngày này, các cơ quan chức năng trên địa bàn thành phố Hà Nội đang tiếp tục đẩy mạnh.
Tuyên truyền, khuyến cáo tới người dân về công tác phòng chống dịch.
Tại tuyến phố Thanh Hà, nơi buôn bán thực phẩm thiết yếu cho người dân phố cổ.
Thường xuyên có nhiều người dân tập trung mua bán, do vậy đây được xem là điểm nóng.
Lực lượng y tế phường luôn phối hợp cùng tổ công tác của công an các phường thực hiện nhắc nhở.
Chủ cửa hàng, người dân nghiêm túc chấp hành quy định đeo khẩu trang và giữ khoảng cách.
Mình nhắc nhở trước mắt thôi, chứ còn đâu người ta vẫn phải có trong cái thời gian người ta bán, người ta phải có cái trách nhiệm người ta tuyên truyền cùng. Chứ một mình y tế thì cũng không thể là tuyên truyền được, hay là tất cả các cán bộ cũng không thể nhắc nhở được thường xuyên.
mà phải bản thân người chủ cửa cơ sở người ta phải nhắc nhở đối với giữ cái khoảng cách đối với người dân và chủ bán hàng
Phải nhắc nhở đối với giữ cái khoảng cách đối với người dân và chủ bán hàng là phải giữ khoảng cách và đeo khẩu trang.
Nghiêm túc trong phòng chống dịch COVID-19, Ban quản lý chợ Xuân Đình 2 đã tiến hành thực hiện các biện pháp.
Tạm đóng cửa các gian hàng, sạp hàng đối với những ngành hàng không thiết yếu.
Bên cạnh đó, mỗi người dân đến chợ đều được nhắc nhở việc đeo khẩu trang và rửa tay sát khuẩn đầy đủ.
Mọi hoạt động kinh doanh buôn bán mặt hàng lương thực, thực phẩm vẫn hoạt động bình thường.
Đủ phục vụ nhu cầu của người dân trong những ngày thực hiện cách ly nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh COVID-19. Chúng tôi cũng đã thành lập những cái chốt tại các cổng chợ, vừa tuyên truyền vận động, nhắc nhở nhưng cũng sẵn sàng xử lý nghiêm bất kỳ những cái hành vi nào.
Thực hiện nghiêm cái chỉ thị của Thủ tướng cũng như là của Chủ tịch thành phố.
Và tại các cổng chợ thì chúng tôi chốt các lực lượng là công an phường này, bảo vệ dân phố này, rồi bảo vệ của chợ.
Cùng cái lực lượng đoàn viên thanh niên xung kích để tham gia vừa tuyên truyền vận động và xử lý.
Công tác tuyên truyền của ban quản lý và đội ngũ nhân viên bảo vệ là tuyên truyền đến các hộ kinh doanh.
Của tại chợ Xuân Đỉnh 2 rất là thường xuyên.
Nhắc nhở bà con kinh doanh tại chợ Xuân Đỉnh 2 phải đeo khẩu trang khi giao tiếp với khách hàng.
Bà con khách hàng cũng phải giữ khoảng cách với người bán hàng.
Tôi cũng là một trong những 600 hộ kinh doanh tại chợ Xuân Đỉnh đều chấp hành nội quy quy chế của ban quản lý.
Cũng như là của nhà nước, quận, phường giao xuống cho chợ.
Ngoài những cái việc đó ra thì chúng tôi chợ thì cũng đầu tư rất là nhiều cồn rửa tay và bản thân tôi cũng có một hộp cồn cá nhân.
Để sát khuẩn thường xuyên.
Thực hiện chỉ thị của Thủ tướng thì ban quản lý chợ quận cũng như đội chợ Xuân chỉ đạo đúng đội chợ Xuân Đỉnh 2.
Đã chốt các cổng chợ cho anh em bảo vệ chốt các cổng chợ.
Yêu cầu các hộ dân vào hộ kinh doanh và những người khách tham quan mua bán tới là phải đeo khẩu trang.
Rửa tay trước khi vào mua sắm hàng hóa tại chợ Xuân Đỉnh 2.
Kéo giãn khoảng cách giữa hai người là 2 mét và nhắc nhở thường xuyên về vệ sinh.
Những ngành hàng.
Không thiết yếu thì đội chợ đã cho dừng lại, không kinh doanh.
Đóng bớt một cửa chợ không cần thiết.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người là công việc được lực lượng công an phường Mỹ Đình 2.
Thực hiện thường xuyên trong thời điểm dịch COVID-19 đang ngày càng diễn biến phức tạp và khó lường.
Đặc biệt từ khi có chỉ thị mới của Thủ tướng, các chiến sĩ cảnh sát khu vực còn kết hợp việc tuyên truyền.
Giải thích rõ để người dân hiểu đúng về chỉ thị này.
Để cho nhân dân hiểu được là đây là cái chỉ thị.
Là tăng cường thêm một bước về cái việc là cách ly.
Chứ không, đây không phải là cái là hoàn toàn là.
Đây không phải là cái việc phong tỏa xã hội.
Mà đây là cách ly thêm một bước nữa là hạn chế đến mức thấp nhất nhân dân đi ra khỏi nhà.
Trừ những trường hợp cần thiết như đi sắm lương thực rồi những cái liên quan đến thiết yếu của cuộc sống.
Tôi đánh giá cao về các đồng chí chiến sĩ công an khu vực.
Vì các đồng chí đã cùng với các bộ phận có chức năng như y tế của phường.
Y tế của quận để tiến hành giám sát những người mà thuộc diện cách ly.
Nhất là những cái dạng cách ly vừa qua ở khu vực chúng tôi.
Thuộc dạng tiếp xúc với người có nghi nhiễm là F1.
Đây là cái việc làm tôi thấy rất cần thiết.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh hiệu quả.
Các ngành chức năng trên địa bàn thành phố Hà Nội đã chia thành nhiều tổ công tác.
Từ 2 đến 3 người xuống từng địa bàn dân cư, tuyên truyền giải thích.
và yêu cầu người dân không nên ra khỏi nhà nếu không thật sự cần thiết
để đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh hiệu quả
Bên cạnh đó, việc khuyến cáo người dân thực hiện thường xuyên các biện pháp phòng dịch tại nhà.
Và theo dõi các thông tin chính thống về tình hình dịch bệnh.
Tránh tâm lý hoang mang không đáng có là hết sức cần thiết.
Trong lúc dịch bệnh vẫn còn diễn biến khó lường.
Thưa quý vị và các bạn, từ ngày 1 tháng 4, thành phố Hà Nội đã yêu cầu.
Các cửa hàng dịch vụ không thiết yếu đóng cửa để ngăn chặn sự lây lan.
Của dịch bệnh COVID-19 và được người dân đồng tình ủng hộ.
Thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về cách ly xã hội.
Là việc làm cần thiết để ngăn chặn sự lây lan dịch bệnh.
Tuy nhiên, thời gian này, đời sống của những người lao động nghèo.
Lao động di cư gặp nhiều khó khăn, thậm chí là mất hẳn nguồn thu nhập.
Nếu khó khăn, cứ đến lấy, hãy lấy một gói mỗi ngày là thông điệp đến với người nghèo Hà Nội.
Là cách mà người dân thủ đô giúp nhau vượt qua những khó khăn trong dịch bệnh COVID-19.
Dịch bệnh COVID-19 kéo dài.
Khiến đời sống nhiều lao động nghèo gặp khó khăn.
Cảm thông, thấu hiểu với những người nghèo.
Tại Hà Nội, nhiều cá nhân tập thể đã cùng chung tay tổ chức phát cơm.
Phát nhu yếu phẩm miễn phí cho những lao động nghèo trong giai đoạn dịch bệnh.
Không phân biệt tuổi tác, giàu nghèo.
Những con người có tấm lòng nhân ái đang từng ngày, từng giờ.
San sẻ nỗi lo chung của cả nước.
Nhiều tổ chức cá nhân đã ủng hộ tiền, nhu yếu phẩm thiết yếu cho cán bộ.
Y bác sĩ một số bệnh viện, bệnh nhân và người dân có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn Hà Nội.
Sự chung tay của những tấm lòng hảo tâm góp phần không nhỏ để nhanh chóng đẩy lùi dịch Covid-19.
Là một chủ doanh nghiệp ở Hà Nội bị ảnh hưởng và cũng gặp không ít khó khăn bởi dịch Covid-19.
Nhưng nghĩ đến những người nghèo ở đô thị còn khó khăn hơn mình rất nhiều.
Anh Nguyễn Phan Huy Khôi đã nảy ra ý tưởng khởi xướng chương trình chia sẻ thực phẩm hàng ngày.
Cùng nhau vượt qua Covid-19.
Theo anh Khôi.
Người nghèo đô thị có nhiều nhóm.
Nhóm từ nông thôn di dân vào thành phố để lao động chân tay.
Có nhóm thị dân lao động.
Có nhóm lang thang vô gia cư.
Nhiều người còn nghèo hơn, khó sống hơn cả người nghèo ở nông thôn làng bản.
Họ dễ sống nhất nhưng cũng mong manh nhất, dễ tổn thương nhất và dễ bị lãng quên nhất.
Tôi cũng giống như là nhiều người dân Việt Nam khác, vẫn luôn ý thức được cái việc là mình khó khăn ít thì mình sẽ san sẻ bớt cho những người khó khăn.
Nhiều hơn. Mình đang tạm ổn thì mình sẽ chia sẻ một phần nào cho những người mà đang chưa ổn.
Thì suy nghĩ một cách đơn giản như thế.
Thì tôi đã thực hiện một cách tự phát thôi.
Là cái chương trình cố gắng là tạo ra một số điểm để hỗ trợ những cái bữa ăn hàng ngày.
Cho người khó khăn mà thực sự cần đến.
Đầu tiên tôi đã nghĩ đến phương án là sẽ tổ chức các điểm phát đồ ăn chín.
Nấu cơm, các cái quán cơm với giá rẻ.
Hoặc là phát cơm từ thiện.
Tuy nhiên, đây là cái giai đoạn cao điểm của dịch.
Cái việc tổ chức như thế sẽ rất là rắc rối phức tạp.
Nên tôi đã quyết định là sẽ làm các cái điểm phát những cái suất ăn liền.
Và có thể mang đi ngay để hỗ trợ cho người khó khăn có thể dằn bụng.
Và thực sự là trong 3-4 ngày qua thì chúng tôi cũng đã tạo ra được một số điểm chia sẻ.
Cũng nhìn thấy được luôn là.
Phần nào là hỗ trợ được những người hoàn cảnh khó khăn.
Anh Khôi chia sẻ, ban đầu anh chỉ nghĩ là tổ chức một chương trình để cá nhân gia đình chia sẻ với mọi người.
Nhưng khi anh đưa ý tưởng lên Facebook thì được nhiều người ủng hộ và chung tay.
Trong quá trình làm thì tôi luôn luôn có ý thức là cần phải tiếp tục điều chỉnh.
một mặt là vẫn luôn luôn tuyên truyền cho bà con về cái việc là đảm bảo cái an toàn trong cái mùa dịch
Luôn luôn tuyên truyền cho bà con về cái việc là đảm bảo cái an toàn trong cái mùa dịch.
Cũng đặt các cái băng rôn về tuyên truyền giữ khoảng cách 2 mét, nhớ đeo khẩu trang.
Nó cũng có ít nhiều có hiệu quả.
Tuy nhiên là sau vài ngày để triển khai bằng một cái cách thức nào đấy.
Cái sự kiện vốn nó không phải là gì mới mẻ, một cái ý tưởng vốn không có gì là to tát.
Hành động mà bản thân vợ chồng tôi cũng chỉ nghĩ là nó xuất phát từ cái mong muốn cá nhân.
Làm một cái nó nhỏ nhỏ thôi.
Nhưng mà sau đó khi mà chung tay cùng với bạn bè, mọi người ủng hộ.
Thì bắt đầu là nó tạo.
Ra một cái hiệu ứng truyền thông nào đấy ở trên mạng internet.
Và sự quan tâm của xã hội rất là lớn.
Hiện nay tôi đang đề xuất một cái đề xuất là sẽ trực tiếp được trao đổi.
Làm việc với ban chỉ đạo phòng dịch của các địa phương.
Các hội đoàn và đặc biệt là chính quyền của các địa phương để có cái phối hợp.
Trong đó là xác định được đúng cái danh sách.
Các đối tượng mà thực sự là cần.
Trợ.
sau đó là
Sau đó là phối hợp với chính quyền địa phương để tổ chức các hoạt động.
Mà chia sẻ được cái khó khăn đời sống của mọi người.
Mình cũng muốn là có một đóng góp một phần nào đó để chia sẻ những cái khó khăn đối với những cái.
Mình thì mình cũng muốn là để chia sẻ với những khó khăn.
Với những người khó khăn hơn mình trong cái lúc đại dịch như thế này.
Thì mong rằng là mọi người chung tay để vượt.
Qua đại dịch một cách nhanh gọn nhất.
Cũng với sự chia sẻ với người lao động khó khăn trong dịp này.
Chị Trương An Sinh và anh Đặng Như Quỳnh đã đài thọ toàn bộ kinh phí cho chiến dịch nhóm Ai cần đến lấy XQ.
Chính tấm lòng hảo tâm của anh chị đã lôi kéo được sự góp sức của rất đông anh em bạn bè đồng hành hỗ trợ.
Những ai có đồ đều mang về đóng góp để phân bổ về 6 điểm tặng quà của nhóm dành cho bà con thủ đô.
Các nhân viên trong công ty chị phân chia nhau các công việc nhận hàng.
Đóng gói và đưa đến tại các điểm tặng quà.
Khi mà thực hiện chương trình này thì chúng tôi tự tâm của chúng tôi muốn là những người nghèo có đồ ăn.
Đấy là mục đích duy nhất.
Chúng tôi chỉ mong rằng là chương trình này sẽ mang lại ý nghĩa xã hội để cho mọi người cùng nhìn thấy.
Cùng hiểu được rằng là trong những lúc bà con khó khăn sẽ có những người chung tay sẵn sàng giúp đỡ bà con.
Và tôi hy vọng rằng qua chương trình của chúng tôi thì sẽ có thêm nhiều nhóm.
Nhiều nhà hảo tâm và nhiều người khác nữa.
Cùng tổ chức những điểm phát quà từ thiện hoặc bằng một cách nào đấy.
Có thể là góp sức cùng với chính phủ trong cái đại dịch lần này.
Có thể không làm theo hướng phát quà của chúng tôi mà có thể là trao cho các ủy ban nhân dân phường xã.
Để họ có thể cơ cấu những người hộ nghèo ở trong khu vực của họ.
Thì đó cũng sẽ là những cách làm rất tốt.
Chúng tôi chỉ cố gắng hết sức đến khi nào chúng tôi có thể.
Và hy vọng là sẽ hết dịch được.
Chúng tôi sẽ vẫn tiếp tục làm công tác tặng quà dù bất cứ dưới hình thức nào.
Cho đến khi nào ở Việt Nam hết dịch thì thôi.
Tôi thì tại gia đình.
Đây có thuê một cái cửa hàng nhỏ nhỏ này.
Nhưng mà vì chúng tôi không bán hàng nữa và cho họ nhờ cái địa điểm để làm vấn đề từ thiện với tất cả mọi người dân.
Nhưng mà đấy là một cái mong muốn của tôi, làm sao là cứu được những người trong khó khăn, trong lúc hoạn nạn thế này.
Chung tay cùng với nhà nước và cùng với chính phủ, cùng với Hà Nội, cùng với địa phương phường và dân cư ở tại đây.
Có nhiều những cái tức là bàn tay tốt và những người tốt.
Mỗi người chung tay cùng với nhà nước.
Đây là một cái niềm vui để cho nhà nước bớt gánh nặng với từng người dân khó nhất.
Đấy là điều mong muốn.
Nhất của tôi là như thế.
Những phần quà không lớn nhưng là tấm lòng thảo thơm, là truyền thống tốt đẹp của người dân Việt Nam chia sẻ trong lúc khó khăn.
Sự đóng góp của các nhóm thiện nguyện thể hiện sự đoàn kết, đồng lòng của cả xã hội chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Những người gặp khó khăn cũng được an ủi phần nào và giúp họ yên tâm ở nhà chống dịch bệnh.
Hiện nay tôi đang ở nhà bởi vì là làm ở nhà hàng ấy, thì nhà hàng dịch thì nghỉ lâu dài.
Rất cảm ơn tất cả các tấm lòng của mọi người đã ủng hộ những người khó khăn như chúng tôi.
Bởi vì trong lúc này chúng tôi cũng chẳng làm có việc gì để làm ấy.
Hằng ngày chúng tôi phải lo cuộc sống hàng ngày, cơm nước, cơm áo gạo tiền.
Nên tôi cũng nhận được phần quà này cũng góp được một phần nào trong gia đình của tôi.
Chúng tôi hiểu rằng khi mà bắt tay vào làm một việc gì đấy thì nó cũng sẽ có những cái khó khăn.
Nhưng mà chúng tôi chỉ cảm thấy là hết sức vui mừng và những cái thành quả đạt được ban đầu là rất nhiều người nghèo, thực sự nghèo.
Đã có được cái bữa ăn cho họ.
Còn những cái khó khăn khác về mặt tổ chức thì anh em chúng tôi cũng bảo nhau là sẽ khắc phục từ từ dần dần thôi.
Chứ cũng chưa thể làm được mọi thứ nó quá hoàn hảo.
Tại Hà Nội, theo thống kê của Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội cho thấy.
Trong quý 1 năm 2020, số người đến trung tâm nộp hồ sơ đề nghị giải quyết chế độ trợ cấp thất nghiệp là hơn 12.000 người.
Tăng 12,6% so với cùng kỳ năm 2017.
Trước những khó khăn của doanh nghiệp và người lao động.
Chính phủ, các cấp các ngành và tổ chức công đoàn đã có nhiều giải pháp hỗ trợ thiết thực.
Tại Hà Nội, từ ngày 20 tháng 3, Sở Lao động Thương binh và Xã hội đã có văn bản đề nghị Ban Quản lý các khu công nghiệp và chế xuất Hà Nội.
Ban Quản lý Khu công nghệ cao Hòa Lạc và các địa phương khảo sát thông tin tình hình lao động việc làm trong thời gian qua.
Báo cáo kết quả cụ thể.
Căn cứ vào kết quả khảo sát, Sở sẽ phân tích, đánh giá và tham mưu đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố xây dựng phương án hỗ trợ kịp thời các doanh nghiệp và người lao động bị ảnh hưởng.
Bên cạnh đó, với những hành động đẹp như của anh Khôi, anh Quỳnh hay chị An Sinh.
Thì chắc chắn những người nghèo, người gặp khó khăn do dịch bệnh gây nên sẽ được hỗ trợ tốt hơn.
Và ngày càng lan tỏa tinh thần cả nước chung tay chống dịch, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Rồi cũng đã kết thúc chương trình tuần này. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.
Thân ái, chào tạm biệt.